Tỉnh Đồng Nai đã thông tin về vụ việc xô xát, đánh nhau giữa người dân và dân quân, bảo vệ dân phố tại chốt kiểm soát dịch COVID-19. Trước đó, chiều 4 tháng 10, trên mạng xã hội xuất hiện hai clip ghi lại cảnh xô xát, đánh nhau giữa một nhóm thanh niên với dân quân, bảo vệ dân phố trực tại chốt kiểm soát COVID-19.
Hình ảnh cho thấy các dân quân, bảo vệ dân phố đang trực tại chốt thì có một số thanh niên dùng đồ vật ném vào, rồi hai bên xảy ra xô xát, đánh nhau.
Sau đó, có hai thanh niên bị giữ lại, ngồi dưới đất, không có chống cự và bị một người dân quân, một bảo vệ dân phố dùng cây đánh tới tấp vào người và dùng chân đá.
Theo đại tá Điền, nguyên nhân là có một người leo rào.
Vào khu phong tỏa đi giao hàng thì bị lực lượng tại chốt ngăn lại nên xảy ra xô xát.
Lát sau, bạn bè của người này kéo đến và dùng đá ném vào lực lượng tại chốt nên mới xảy ra việc đánh nhau.
Cũng theo Đại tá Điền, hiện dân quân và bảo vệ dân phố liên quan đã bị tạm đình chỉ công tác, còn vụ việc bàn giao cho công an xử lý.
Cho ý kiến về vụ việc này, ông Cao Tiến Dũng, Chủ tịch Ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết, ông nói, ông có xem clip, dân sai trước, nhưng dân quân đánh dân như vậy là không được.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.